Mới đây, một số tờ báo đăng tải ý kiến của một thương nhân cho rằng 90% người Việt ăn gạo bẩn đang gây hoang mang, bức xúc cho dư luận xã hội.
Cục Trồng trọt Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định không có chuyện khoanh vùng riêng cho gạo xuất khẩu và gạo trong nước.
Đại diện Cục Trồng trọt khẳng định gạo ăn trong nước cũng được trồng chung với gạo xuất khẩu, được sản xuất trong điều kiện bình thường, chế biến và bảo quản trong điều kiện bình thường.
Thực tế cho thấy thị trường châu Á, châu Phi, châu Âu, thị trường các nước Nhật Bản, Hàn Quốc, Mỹ, chúng ta đều xuất khẩu được với nhiều phân khúc.
Khi nhập khẩu, các nước yêu cầu rất cao, không chỉ về số lượng mà còn rất khắt khe về mặt chất lượng.
Chúng ta không phân vùng sản xuất gạo riêng biệt mà trồng chung cho cả tiêu dùng trong nội địa và cả xuất khẩu.
Nói 90% người dân Việt Nam ăn gạo bẩn là không đúng, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của cả ngành gạo Việt Nam.